Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt nhiệm vụ lập quy hoạch mạng lưới cơ sở y tế thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Nội dung quy hoạch cần phân tích đánh giá thực trạng các yếu tố điều kiện tự nhiên, nguồn lực, bối cảnh và thực trạng về phân bố.
Sử dụng không gian của mạng lưới cơ sở y tế, dự báo xu thế phát triển, kịch bản phát triển.
Trong đó có sự phát triển và quy mô về dân số và biến đổi khí hậu.
Ảnh hưởng trực tiếp đến mạng lưới cơ sở y tế, đánh giá về sự liên kết ngành, liên kết vùng trong việc phát triển mạng lưới cơ sở y tế.
Xác định yêu cầu của phát triển kinh tế xã hội đối với ngành, những cơ hội và thách thức.
Xác định các quan điểm mục tiêu phát triển mạng lưới cơ sở y tế, phương án phát triển mạng lưới cơ sở y tế.
Các bộ ngành và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương có trách nhiệm phối hợp với Bộ Y tế.
Theo đúng quy định của pháp luật và phân công của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.